Tuy nhiên, người chăn nuôi vẫn gặp khó khăn về thị trường, an toàn dịch bệnh.
Tái cơ cấu ngành chăn nuôi là việc làm cấp bách để phát triển bền vững.
Vấn đề đặt ra là phải thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp và không chạy theo phong trào.
Ở nước ta hiện nay, chăn nuôi mang tính truyền thống, quy mô nhỏ lẻ còn chiếm đa số.
Khiến việc phòng chống dịch bệnh gặp nhiều khó khăn.
Công tác giám sát, quản lý chất lượng con giống, thức ăn, thuốc thú y có nhiều hạn chế.
Hệ thống giết mổ chế biến sản phẩm động vật tập trung bảo đảm vệ sinh môi trường.
và kiểm soát dịch bệnh, an toàn thực phẩm chưa cao.
Công tác xúc tiến thương mại, tìm kiếm thị trường tiêu thụ sản phẩm chưa được đẩy mạnh.
Chưa hình thành được hệ thống doanh nghiệp, hợp tác xã sản xuất chế biến, tiêu thụ sản phẩm cho người chăn nuôi.
Những yếu tố này đang kìm hãm chăn nuôi phát triển.

công tác giám sát quản lý chất lượng con giống thức ăn tiêu thụ sản phẩm cho người chăn nuôi
Thương phẩm. Tuy nhiên, cũng giống như các địa phương khác, từ đầu năm 2017 đến nay, các hộ chăn nuôi ở địa phương này liên tục đối mặt với vô vàn khó khăn do giá thịt lợn hơi chạm đáy.
Số lượng lợn tồn kho tại các cơ sở chăn nuôi ngày càng tăng chóng mặt. Nhiều cơ sở chăn nuôi Hà Tĩnh phải đối mặt với phá sản.
Đây là trang trại lợn của gia đình anh Đoàn Văn Toàn ở xã Thạch Lưu, huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh, quy mô 1.000 con một lứa.
Cũng như các hộ chăn nuôi khác trên địa bàn khác, trang trại của anh Toàn đối mặt với muôn vàn khó khăn khi giá thịt lợn hơi giảm sâu.
Để hạn chế tổn thất, không còn cách nào khác, gia đình anh phải tự mổ thịt, đi chào bán khắp nơi nhưng chẳng bán được bao nhiêu.
Trong khi đó, để duy trì chế độ ăn cho đàn lợn thương phẩm đã đến lứa nhưng không thể xuất chuồng, gia đình anh phải chịu lỗ hàng trăm triệu đồng.
Mà nuôi nhiều thì đóng mà lô đó, thì lô cho nên là giảm bớt cái.
Đầu tư vào.
Đề nghị cấp trên là về chính quyền như trung ương là bình ổn cái giá để đây là bọn tôi là đầu tư vào để cho nó vững vàng hơn và có niềm tin trong chăn nuôi.
Trong cái thời gian vừa qua thì đối với các hộ chăn nuôi của chúng tôi thì nói chung là với cái điều kiện là cũng là bỏ vốn ra rất nhiều.
Nhưng mà chăn nuôi thì trong lúc thời kỳ là bị xuống giá.
Cho nên là.
Người chăn nuôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Thông qua các chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất nông nghiệp.
Thời gian qua, ngành chăn nuôi ở Hà Tĩnh có những bước phát triển nhanh về quy mô, tốc độ.
Nhờ thu hút được các dự án lớn đầu tư vào lĩnh vực chăn nuôi.
Nên địa phương này đã chủ động được con giống.
Hiện toàn tỉnh có hơn 200 trang trại chăn nuôi tập trung.
Nhiều mô hình liên kết bước đầu phát huy được hiệu quả.
Tuy vậy, sự phát triển của lĩnh vực chăn nuôi ở Hà Tĩnh thời gian qua đã bộc lộ nhiều yếu kém.
Thông qua đại nạn khủng hoảng về giá thời gian qua.
Những yếu kém bất cập trong quy hoạch phát triển chăn nuôi ở Hà Tĩnh đã được bộc lộ một cách rõ ràng.
Cùng chung nỗi lo về thị trường tiêu thụ như các trang trại chăn nuôi tập trung.
Các hộ dân chăn nuôi nhỏ lẻ ở Hà Tĩnh cũng đối mặt với không ít khó khăn.
Mặc dù chiếm tỷ trọng hơn 75% về số đàn.
Nhưng năng suất tại các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ ở Hà Tĩnh thấp.
Đặc biệt, loại hình chăn nuôi này dễ phát sinh dịch bệnh, ô nhiễm môi trường.
Nhưng mà 2 năm nay là cái lợn hắn xuống giá mạnh quá.
Mà thức ăn thì nó cũng giảm được bao nhiêu.
Cho nên là thực trạng mà trong chăn nuôi của dân thì nó cũng được cho dồi dào nữa.
Trước những khó khăn vướng mắt mà ngành chăn nuôi ở Hà Tĩnh đang đối mặt.
Rất nhiều giải pháp đã được đưa ra.
Tuy vậy, theo người trong cuộc.
Nếu không giải căn cơ vấn đề thị trường.
Tìm đầu ra ổn định cho sản phẩm.
Thì mọi biện pháp giải cứu chỉ mang tính nhất thời.
Cho đến đảm bảo cái vấn đề chăn nuôi lâu dài và bền vững.
Thì chúng tôi cũng rất mong muốn là các cấp các ngành làm thế nào tạo điều kiện.
Bình ổn được cái giá cả của thị trường.
Để là người chăn nuôi là có cái điều kiện phát triển là chăn nuôi trong cái thời gian tới.
Thì trước mắt ngành sẽ tập trung.
Tiếp tục tham mưu các cái giải pháp, biện pháp, các cái chủ trương, chính sách.
Hỗ trợ người chăn nuôi vượt qua những cái khó khăn như trong thời gian vừa rồi.
Tiếp đó thì ngành cũng đang tham mưu cho tỉnh.
Để rà soát điều chỉnh lại các quy hoạch, kế hoạch chăn nuôi.
Phù hợp với thực tiễn và phù hợp với tình hình chăn nuôi trong thời gian tới.
Các chính phủ, các bộ ngành tiếp tục quan tâm.
Để có nghiên cứu các thị trường xuất khẩu cho sản phẩm nông nghiệp nói chung.
Và các sản phẩm chăn nuôi nói riêng.
Đối với Bộ Nông nghiệp thì tiếp tục chỉ đạo các địa phương tập trung.
Để xây dựng các cơ sở vùng an toàn dịch bệnh.
Để tạo được những cái vùng nguyên liệu đủ lớn và đảm bảo tiêu chuẩn cho xuất khẩu.
Không chỉ ngành hàng thịt lợn gặp khó khăn.
Mà các ngành hàng chăn nuôi khác như bò, gà, vịt.
Cũng đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Đặc biệt trong bối cảnh hội nhập kinh tế khi Việt Nam tham gia sâu vào các hiệp định thương mại tự do.
Các sản phẩm chăn nuôi ngoại nhập chen chân mạnh vào thị trường trong nước.
Và cạnh tranh gai gắt về giá cả.
Trong khi đó, giá thành chăn nuôi ở trong nước vẫn ở mức cao.
Do giống thức ăn chăn nuôi phụ thuộc vào nhập khẩu.
Vì vậy, để ngành chăn nuôi có thể hội nhập và phát triển bền vững.
Các địa phương cần phải tập trung tổ chức lại sản xuất.
Theo đề án tái cơ cấu ngành chăn nuôi đã được ngành nông nghiệp phê duyệt.
Theo đó, chăn nuôi phải được quy hoạch theo vùng, xã trọng điểm.
Có đầu tư công nghệ cao.
Cùng với đó là đẩy mạnh việc xây dựng chuỗi liên kết tiêu thụ sản phẩm chăn nuôi.
Để phát triển một cách bền vững.
Đặc biệt là có các cơ chế chính sách khuyến khích thu hút doanh nghiệp.
Hỗ trợ liên kết chăn nuôi, chế biến, tiêu thụ sản phẩm.
Xây dựng nhãn hiệu, thương hiệu cho sản phẩm.
Giá trị sản xuất ngành chăn nuôi tăng từ 3,8 đến 4% so với năm 2017.
Tổng sản lượng thịt hơi các loại đạt hơn 5,4 triệu tấn, tăng 3,8.
Sản lượng trứng các loại khoảng 11,58 tỷ quả, tăng 8,8.
Và để đạt được mục tiêu nói trên, ngành chăn nuôi sẽ giả soát.
Đánh giá kết quả triển khai tái cơ cấu chăn nuôi tại 63 tỉnh thành phố.
Để giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Hoàng Thanh Vân.
Cục trưởng Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Mặc dù phải đối mặt với rất nhiều khó khăn nhưng ngành chăn nuôi cũng đã đạt được những kết quả rất đáng khích lệ. Vậy bên cạnh những kết quả đạt được thì theo ông khó khăn lớn nhất?